Chỉ sau một ngày ra quyết định truy nã đối với đối tượng Võ Văn Phúc, trú tại xã Vĩnh An, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng xác định, bắt giữ và di lý đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh về tới địa phương.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 3, sau khi nhậu say, Phúc đi đến nhà bà Lê Thị Phượng để tìm bạn.
Trong lúc Phúc đang đứng nói chuyện với bạn thì bị Lê Văn Rin từ trong nhà bà Phượng đi đến dùng tay bóp cổ.
Phúc chạy vào trong nhà anh trai lấy dao ra chém trúng cổ tay trái của Rin gây thương tích 13%.
Lúc này Trần Thành Hoàng chạy đến can ngăn thì cũng bị Phúc dùng dao chém trúng tay gây thương tích.
Trong thời gian bị cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra, Phúc đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 11 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều công an huyện Châu Thành đã ra quyết định truy nã đối với Võ Văn Phúc về hành vi cố ý gây thương tích.